Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức buổi lễ khởi công dự án sửa chữa đường băng số 2, sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, từ năm 2017 đến nay, do phải khai thác vượt tần suất thiết kế, tiếp nhận nhiều loại máy bay thế hệ mới với tải trọng lớn.
Nên hệ thống đường cất hạ cánh, đường lăn của sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn an ninh hoạt động hàng không.
Ngoài ra, hệ thống đường cất hạ cánh, đường lăn hiện hữu tại sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất không đáp ứng được nhu cầu khai thác đến năm 2025.
Việc sửa chữa, cải tạo và nâng cấp các đường băng ở hai sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất được thực hiện theo hình thức vừa khai thác vừa thi công.
Để công trình hoàn thành đúng tiến độ, an toàn, bảo đảm chất lượng, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu đại diện chủ đầu tư, các đơn vị tư vấn, các nhà thầu thi công phải thực hiện đúng quy định của pháp luật, đúng mục tiêu và nhiệm vụ đã được phê duyệt trong quá trình triển khai thực hiện dự án.